Càng gần thời điểm Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu trên các tuyến biên giới càng có dấu hiệu diễn biến phức tạp do các đối tượng buôn lậu tập kết hàng hóa để đưa về nội địa tiêu thụ.
Các đối tượng buôn lậu này rất manh động và liều lĩnh, bất chấp sự ngăn cản của lực lượng chức năng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Khi Chi cục Hải quan khu thương mại Lao Bảo cổng B được thông thương, không còn hàng rào cứng, các đối tượng buôn lậu đã lợi dụng để vận chuyển hàng về nội địa.
Tại đội kiểm soát hải quan Quảng Trị, bây giờ chỉ dừng kiểm tra được những chiếc xe có hàng nhưng không đáng kể.
Còn đối với các đối tượng buôn lậu lớn, rất khó kiểm tra do đối tượng manh động, liều lĩnh vượt qua. Trước đây khi mà buôn lậu đi qua cổng B.
Cứng thì cái hoạt động buôn lậu là đối tượng manh động nó ít hơn. Bây giờ không có hàng rào cứng cho nên là đi qua đội kiểm soát thì đón rất là ít dừng.
Phần lớn những đối tượng manh động thì xe hầu như là không dừng, còn có thái độ là thách thức.
Có thể nói các phương thức thủ đoạn của đối tượng buôn lậu ngày càng manh động và tinh vi hơn.
Ngoài tập kết hàng và vận chuyển vào ban đêm, các đối tượng buôn lậu còn đối phó với lực lượng chức năng bằng nhiều cách.
Trong đó có trường hợp sẵn sàng đâm thẳng xe vào lực lượng chức năng nhằm để tẩu tán hàng hóa.